Chốt kiểm soát phòng chống dịch COVID-19 đóng tại địa bàn phường 7 thành phố Cà Mau.
Tiến hành dừng phương tiện mô tô của người đàn ông điều khiển.
Nhưng người này đã không chấp hành mà còn tăng ga vượt chốt.
Lực lượng cảnh sát giao thông phải đuổi theo qua nhiều tuyến đường.
Và dừng được phương tiện thì người này lại không chấp hành mà còn có lời lẽ xúc phạm.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã phải khống chế đưa về làm việc.
Qua xác minh được biết, người đàn ông này tên Trương Phú Cường.
Trú tại xã Phú Mỹ, huyện Giang Thành, tỉnh Kiên Giang.
Tại cơ quan công an, mặc dù lực lượng đã giải thích và yêu cầu kiểm tra.
Nhưng Cường vẫn tiếp tục la lối, không chấp hành việc đo nồng độ cồn.
Công an phường 7 đã lập biên bản đối với Trương Phú Cường.
Về hành vi không chấp hành hiệu lệnh của người điều khiển giao thông.
Hoặc kiểm soát giao thông, không chấp hành yêu cầu kiểm tra.
Về nồng độ cồn của người thi hành công vụ, không có giấy phép lái xe.
Không mang theo giấy đăng ký xe và có lời nói xúc phạm danh dự nhân phẩm.
Của người thi hành công vụ. Hiện hồ sơ vụ việc đã được chuyển.
Về công an thành phố Cà Mau để tiếp tục xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.